Thưa quý vị, xin được chuyển đến những thông tin về vùng áp thấp đang hoạt động trên Biển Đông.
Lúc 13 h ngày 6 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11,5 đến 12,5 độ Vị Bắc.
Đến 113,5 độ kinh đông, cách đảo song tử Tây khoảng 160 km về phía tây tây bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày bảy tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 12,3 độ Vị Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 15 hai mươi km.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nên vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Từ vị tuyến 12 đến 15.
độ vị Bắc và từ 109,5 đến 115 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của vùng áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Với vùng biển phía Bắc, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9 và biển động mạnh.
Trên đất liền, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Nối với vùng áp thấp đang mạnh lên, cộng thêm tác động của không khí lạnh từ phía bắc rồn xuống.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, hầu khắp các tỉnh miền Trung đều có mưa rào và rông trên diện rộng.
Dự báo đợt mưa lớn diện rộng này ở khu vực miền Trung sẽ còn kéo dài.
Tổng lượng mưa từ nay đến ngày mười một tháng mười phổ biến từ 300 linh năm trăm linh mm.
Riêng đối với các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 500 linh bảy trăm linh mm một đợt.
Và sau đây là dự.
Báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.